Liên quan đến vấn đề chi trả các gói hỗ trợ bệnh nhân F0, F1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội của thành phố này đã có công văn gửi các quận, huyện, thành phố Thủ Đức để hướng dẫn chi trả hỗ trợ cho các F0, F1.
Những người được hỗ trợ là trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch Covid-19 vào chiều ngày 17 tháng 1, ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã có công văn gửi các quận huyện thành phố Thủ Đức hướng dẫn chi trả hỗ trợ cho các F0, F1 thời gian qua.
Trường hợp được nhận hỗ trợ là trẻ em dưới 16 tuổi, người cao tuổi, người khuyết tật điều trị COVID-19 và cách ly y tế.
Theo đó, những trường hợp trên sẽ được hỗ trợ tiền ăn mức 80.000 đồng một người một ngày.
Đối với các F từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, thời gian hỗ trợ dựa trên số ngày điều trị thực tế và tối đa là 45 ngày.
Những người thực hiện cách ly y tế theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền cùng khoảng thời gian nói trên được hỗ trợ tiền ăn 80.000 đồng một ngày, thời gian hỗ trợ tối đa là 21 ngày.
Đối với F đã kết thúc điều trị tại cơ sở y tế trước ngày 7 tháng 7 năm 2021, cần có hồ sơ gồm giấy ra viện.
Biên nhận thu tiền ăn tại cơ sở y tế đã điều trị, bản sao một trong các giấy tờ tùy thân.
Đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly trước ngày 6 tháng 11, F1 cách ly tại nhà, F0 điều trị tại nhà, cần hồ sơ gồm.
Văn bản của Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức hoặc Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn hoặc của cơ quan y tế về cách ly y tế tại cơ sở cách ly, cách ly tại nhà hoặc điều trị tại nhà.
Giấy xác nhận hoàn thành việc cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly hoặc cách ly tại nhà.
Xác nhận hoàn thành điều trị tại nhà hoặc xác nhận thời gian điều trị tại nhà đối với F, bản sao một trong các giấy tờ tùy thân, phiếu thu hoặc biên lai hay giấy xác nhận thu tiền ăn tại cơ sở cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở.
Hiện tại các phường xã đã phát thư mời để rà soát người hoàn thành cách ly, điều trị trở về địa phương để hoàn tất chi trả.
Quận 11 đang cập nhật lại hồ sơ để chi trả đợt hỗ trợ thứ ba cho người dân.
Về công tác chăm lo Tết cho người lao động, công nhân nghèo ở lại trong dịp Tết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch tổ chức 43 đoàn đi thăm hỏi, chúc Tết cho từng nhóm đối tượng.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản đôn đốc, nhắc nhở các doanh nghiệp chi trả lương thưởng Tết cho công nhân trên địa bàn.
Như vậy, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đã hoàn tất chi trả các gói hỗ trợ và tiến hành đôn đốc.
Thực hiện các hoạt động quan tâm đến người dân và F F1 trên địa bàn thành phố.
Mong các bệnh nhân có thể an tâm điều trị COVID-19 và sớm ngày được quay trở lại nhịp sống bình thường.